Từ ngày 6 đến ngày 16 tháng 9, khán giả yêu điện ảnh tại năm thành phố lớn là Hà Nội, Hải Phòng, Huế, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được thưởng thức những bộ phim xuất sắc nhất của điện ảnh nước Đức trong khuôn khổ Liên hoan phim Đức lần thứ 8 tại Việt Nam.
Liên hoan phim Đức lần thứ 8 tại Việt Nam được khai mạc tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội vào tối mùng 6 tháng 9.
Từ khá sớm, nhiều khán giả thủ đô đã đến với phòng chiếu để chờ đến giờ được thưởng thức những bộ phim mới và xuất sắc nhất của điện ảnh Đức.
Ngay sau lễ khai mạc là suất chiếu mở màn với phim 24 tuần của nữ đạo diễn trẻ Anne Zohra Berrached.
24 tuần là phim thuộc đề tài khá gai góc, kể về câu chuyện của một bà mẹ phải đứng trước lựa chọn giữ hay bỏ bào thai đã ở tháng thứ bảy.
Khi biết con mình sinh ra có thể có dị tật. Bộ phim đã từng được công chiếu ở 16 nước trên thế giới.
Nhân dịp này, khán giả đã được lắng nghe những chia sẻ của An.
Đây là lần đầu tiên tôi tới Việt Nam và được tham dự Liên hoan phim Đức tại đất nước của các bạn.
Tôi cảm thấy rất hân hạnh khi phim 24 tuần của tôi được lựa chọn chiếu mở màn tại Liên hoan phim.
Ngoài ra, tôi còn đến đây với phim Thế hệ Y trong vai trò một nữ diễn viên.
Ngoài phim 24 tuần, 7 phim còn lại bao gồm Mất tích ở Berlin, Gia đình Lotman nổi loạn, Hạnh phúc, Hổ cái, Lời hứa tự do vùi trong cát, Hoang dã.
Và đặc biệt là The Trick của đạo diễn nổi tiếng Fatih Akin, người từng giành giải.
Cành Cọ Vàng. Các phim này thuộc nhiều thể loại khác nhau như phim nghệ thuật, phim tài liệu, phim gia đình và phim hài.
Mô tả cuộc sống muôn màu của xã hội Đức, thế giới người trẻ và những gì họ quan niệm về cuộc sống.
Và hứa hẹn sẽ mang đến khán giả những giây phút thưởng thức phim thú vị.
Qua đó, gắn bó chặt chẽ hơn tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc gia, hai nền văn hóa Đức Việt.